Giai đoạn năm 2016-2020 đang được các cơ quan trung ương tiến hành.
Từ đó sẽ có các đề xuất giải pháp nhằm xác định động lực tăng trưởng mới, thúc đẩy cơ cấu lại nền kinh tế cho các năm tiếp theo.
Trong đó cải cách thể chế được đặc biệt quan tâm nhằm tạo môi trường cạnh tranh công bằng, bình đẳng.
Loại bỏ cơ chế xin cho, tạo điều kiện cho các thành phần kinh tế phát triển.
Chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này đề cập đến vấn đề tái cơ cấu nền kinh tế khi đã đi được nửa chặng đường 5 năm.
Và vai trò của kinh tế tư nhân, khu vực được kỳ vọng là động lực tăng trưởng mới.
Quá trình tái cơ cấu kinh tế bắt đầu được thực hiện từ năm 2013 khi chính phủ phê duyệt đề án tổng thể tái cơ cấu kinh tế.
gắn với chuyển đổi mô hình tăng trưởng theo hướng nâng cao chất lượng, hiệu quả và năng lực cạnh tranh giai đoạn hai nghìn.
Sau một thời gian khá dài, đặc biệt từ năm 2016 đến nay, với những giải pháp quyết liệt và quyết tâm của chính phủ.
Nền kinh tế đã có những chuyển động tích cực rõ nét.
Đầu tiên mà nói là.
Tăng trưởng nó tương đối cao và nó ổn định.
Đấy là cái thành tích tôi cho rằng là rất là quan trọng.
Nhưng điều quan trọng hơn ở đó là cái cách thức tăng trưởng.
Cách thức tăng trưởng nó đã bắt đầu không phải tăng trưởng chủ yếu vào việc gia tăng tín dụng.
Gia tăng số lượng vốn đầu tư.
Không phải tăng trưởng dựa vào cái khai thác tài nguyên.
Mà cách thức tăng trưởng thay đổi.
Đó là tăng trưởng dựa vào cái gia tăng năng suất lao động.
Dựa vào gia tăng hiệu quả.
Sử dụng nguồn lực, đặc biệt là cái hiệu quả đầu tư.
Và tăng trưởng dựa vào nâng cao năng lực cạnh tranh của nền kinh tế.
Ta đã chuyển cái mô hình tăng trưởng của chúng ta đó là từ chiều rộng.
Trước đây chúng ta tập trung nhiều vào chiều rộng.
Thì bây giờ chúng ta đã chuyển sang là vừa là chiều rộng vừa là chiều sâu.
Và chú đặc biệt chú trọng đến cái chất lượng tăng trưởng, đó là cái chiều sâu.
Và chúng ta đã thể hiện qua các cái yếu tố về năng suất tổng hợp.
Rồi hệ số ICOR, các cái đó thì tất cả đã được thể hiện trên cái kết quả.
Đã có những cái cải thiện và đã có những cái tăng trưởng rất là tốt.
Mặc dù những chuyển biến của nền kinh tế được đánh giá cao.
Song nhìn chung, nhiều ý kiến vẫn cho rằng tái cơ cấu nền kinh tế.
Chuyển đổi mô hình tăng trưởng trong thời gian qua còn chậm so với yêu cầu.
Tới đây thì cái điểm nghẽn của nó có thể nằm ở chỗ là cái khu vực doanh nghiệp nhà nước này.
Nó kém năng động quá.
Bây giờ mình phải mở cái thể chế ra để tạo cho cái năng động, đồng thời với đó.
Tạo một sức ép thực sự lớn đối với khu vực này, buộc nó phải thay đổi.
Và cái sức ép hành chính tốt nhất là giao cho họ những việc, những mục tiêu đủ lớn.
Đủ cao để chỉ những người đủ tài mới hoàn thành.
Đừng giao những nhiệm vụ nó đủ thấp để ai cũng có thể hoàn thành.
Một câu hỏi được nhiều chuyên gia đặt ra đó là tái cơ cấu đã thực chất chưa?
Đơn cử, tái cơ cấu đầu tư công có thể thấy tiến độ còn rất chậm.
Chi thường xuyên vẫn ở mức trên 65%, trong khi bình quân ASEAN là 34.
Trong khi đó, chi đầu tư phát triển còn thấp.
Đánh giá chung về.
Tái cơ cấu nền kinh tế thì chúng tôi thấy rằng là ta đã đạt được một số cái kết quả.
Đặc biệt trong giai đoạn từ 2016 đến giữa năm nay.
Tuy nhiên thì đánh giá chung thì nó vẫn còn chậm so với tiến độ, so với yêu cầu.
Cái thứ hai là về chất, tức là tái cơ cấu thực chất hay chưa.
Của chúng ta thì cũng cần phải tính toán tiếp, đánh giá kỹ hơn.
Tôi cho rằng.
Cũng có một số cái chỉ tiêu, tiêu chí nó chưa phải là thực chất.
Tái cơ cấu kinh tế mới chỉ siết chặt kỷ luật đầu tư công.
Chứ chưa tập trung vào các giải pháp nâng cao hiệu quả đầu tư, tránh lãng phí đầu tư.
Đầu tư công vẫn phụ thuộc vào vốn vay, vào ODA.
Khi không còn ODA thì lấy đâu ra nguồn để duy tu, bảo dưỡng các dự án hạ tầng?
Những tuyến giao thông đã đầu tư.
Một vấn đề nữa cũng đáng lo ngại là nợ xấu của hệ thống ngân hàng giảm.
Nhưng chưa thực chất, nợ tiềm ẩn vẫn rất lớn.
Từng thành phần kinh tế là rất cần thiết trong điều kiện các nguồn lực hiện hữu đã đến giới hạn.
Thay đổi tư duy về các thành phần kinh tế cũng chính là điều kiện để tạo ra làn sóng cải cách mới.
Chuyển đổi mô hình tăng trưởng một cách thực chất.
Đánh giá về quá trình tái cơ cấu kinh tế vừa qua.
Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương cho rằng nguồn lực chưa được phân bố lại theo hướng nâng cao hiệu quả.
Các dòng chảy lớn trong nền kinh tế.
Như nhà nước sang tư nhân hay khu vực chính thức thành phi chính thức vẫn diễn ra rất chậm.
Vấn đề được nhiều quan điểm thống nhất đó là các động lực của nền kinh tế hiện đã tới hạn.
Cần động lực mới cho tăng trưởng kinh tế giai đoạn tới.
Và kinh tế tư nhân với các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Chính là khu vực được kỳ vọng sẽ góp phần tạo ra động lực mới cho tăng trưởng.
Nếu như chúng ta mà không thay đổi để cho thị trường, các nhân tố sản xuất phát triển và nó đóng vai trò chủ yếu trong phân bổ sử dụng nguồn lực thì cái
Nguồn lực của chúng ta sẽ tiếp tục được phân bổ một cách méo mó, không theo tín hiệu thị trường.
Và như thế thì cái khả năng mà chúng ta nâng cao được một cách liên tục cái hiệu quả sử dụng nguồn lực là rất khó.
Chúng ta cũng chưa cân nhắc tính toán cái chi phí tái cơ cấu nó là như thế nào.
Và đặc biệt chi phí cơ hội, tức là khi chúng ta chậm tái cơ cấu như vậy, chậm ban hành chính sách như vậy.
Thì nó sẽ cản trở.
Tăng trưởng kinh tế như thế nào cũng cần phải làm rõ hơn.
Và tôi cũng đề xuất là chúng ta cũng cần phải sớm hoàn thiện cái bộ tiêu chí đánh giá tái cơ cấu.
Và cũng mong rằng là chính phủ sẽ cho phép đánh giá độc lập đối với câu chuyện tái cơ cấu Việt Nam chúng ta.
Thì nó sẽ đảm bảo khách quan, độc lập và nó công bằng hơn.
Khu vực kinh tế tư nhân chắc chắn sẽ được khai thông nhiều nguồn lực hơn nữa.
Và chắc chắn sẽ trở thành một cái động lực cho phát triển của nền kinh tế trong thời gian tới.
Tuy nhiên thì nó còn còn nhiều vấn đề.
Chúng ta phải tiếp tục tháo gỡ và tiếp tục phải đồng hành và hỗ trợ khu vực kinh tế.
thì khu vực kinh tế tư nhân sẽ có điều kiện phát huy phát triển tốt trong thời gian tới
Cũng theo Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Việc duy trì tăng trưởng cao và bền vững như mức hiện tại là thách thức lớn.
Nếu không thay đổi khác biệt về tư duy, cải cách thể chế, chỉ đạo điều hành phân bố.
Nâng cao hiệu quả sử dụng nguồn lực nhà nước và tạo động lực tăng trưởng cho nền kinh tế.
Trọng tâm cải cách sắp tới là phân bổ nguồn lực nhất thiết phải theo thị trường.
Xóa bỏ độc quyền của các doanh nghiệp nhà nước và ưu tiên rót vốn cho những doanh nghiệp kinh doanh tốt phát triển. Khu vực kinh tế tư nhân sắp tới.
Chắc chắn nó sẽ đóng vai trò ngày càng lớn hơn trong phát triển kinh tế. Đây không phải là một cái gì đó mình mong muốn, mà thực ra đó là một yêu cầu. Bởi vì nếu không phát triển khu vực kinh tế tư nhân và tăng trưởng phát triển không dựa vào khu vực kinh tế tư nhân trong nước thì.
Cái nền kinh tế của ta sẽ tiếp tục lệ thuộc vào bên ngoài.
Và nền kinh tế như thế thì cái mức chống chịu nó sẽ giảm.
Và chúng ta muốn mạnh lên thì phải dựa vào lực lượng kinh tế trong nước.
Như là nghị quyết đã nói là cái nguồn lực trong nước là quyết định.
Trong những năm qua thì nền kinh tế của chúng ta đã có những sự chuyển dịch rất là ấn tượng.
Chúng ta đã có những các cái bước phát triển rất là rõ rệt trong nông nghiệp.
Đã hình thành những các cái trang trại và nông nghiệp và thủy sản đã có là tăng xuất khẩu rất là mạnh mẽ.
Chúng ta cũng thu hút được đầu tư nước ngoài.
Và cái phong trào khởi nghiệp cũng đã là giúp chúng ta tạo ra công ăn việc làm.
Và những các cái doanh nghiệp tư nhân.
Tuy vậy thì cũng có những mặt còn chậm.
Thí dụ như là tái cơ cấu và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước diễn ra là chậm.
Thứ hai nữa là những các cái động lực để chúng ta tăng trưởng.
Cho đến nay chủ yếu vẫn dựa vào huy động vốn đầu tư nước ngoài, xuất khẩu và khai thác tài nguyên.
Đồng tình với quan điểm này, chuyên gia kinh tế Phạm Chi Lan cho rằng.
Việt Nam cần tìm cách thúc đẩy và dựa vào nội.
Lực bởi tăng trưởng dù ở mức cao, bình quân trên 6% mỗi năm.
Xong, nếu trừ đi các nhân tố ngoại, GDP trong nước có thể thấp hơn.
Chúng ta cần dựa vào nội lực, tránh ngộ nhận về những thành tích.
Mới có khoảng 14% các doanh nghiệp Việt Nam có lĩnh vực cái kinh doanh chính của họ là sản xuất.
Chỉ có 11% các cái doanh nghiệp tư nhân của Việt Nam có sản phẩm có thể cung ứng cho xuất khẩu.
Và chỉ có 6% các cái doanh nghiệp tư nhân của Việt Nam.
Có khả năng cung ứng các sản phẩm dịch vụ của họ cho các FDI của Việt Nam.
Như vậy nền kinh tế Việt Nam đang là một nền kinh tế hướng về xuất khẩu.
Một cái nền kinh tế có độ mở rất cao.
Nhưng mà cái việc, cái lợi thế hướng về xuất khẩu và cái độ mở của nền kinh tế.
Lại chủ yếu là thuộc về lợi thế của khu vực FDI chứ không phải của khu vực doanh nghiệp nội địa.
Lấy nội lực làm động lực cho tăng trưởng là giải pháp căn bản.
Để thực hiện tái cơ cấu hiệu quả, động lực mới đó chính là phát triển mạnh.
Khu vực kinh tế tư nhân trong nước, cùng với đó thu hút hợp lý đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Khuyến khích tạo điều kiện để các doanh nghiệp tư nhân phát triển, có thương hiệu mạnh.
Đủ lớn để làm đối tác với các doanh nghiệp FDI có sức cạnh tranh trên trường quốc tế.
Nỗ lực hoàn thiện thể chế cho tái cơ cấu kinh tế.
Chuyển đổi mô hình tăng trưởng là nhiệm vụ mang tính chất tiên quyết trong thời gian tới.
Mặc dù đã cải thiện rất nhiều.
Nhưng thể chế vẫn còn là một điểm nghẽn.
Để đạt được mục tiêu đề ra, cải cách thể chế cần phải nhanh hơn.
Quyết liệt hơn bởi các yêu cầu đặt ra ngày càng cao.
Những tác động từ bên ngoài đang ngày càng lớn.
Hạn chế trong triển khai nhiệm vụ cơ cấu lại nền kinh tế.
Đó là sự lan tỏa về cải cách thể chế và cơ cấu lại nền kinh tế còn yếu và chưa đồng đều.
Các bộ ngành địa phương còn chưa thực sự chủ động và quyết liệt.
Trong việc đề xuất về cải cách cơ chế, chính sách cơ cấu lại nền kinh tế.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp và người dân trong hoạt động đầu tư kinh doanh.
Đây cũng là một trong các nguyên nhân khiến cho không ít doanh nghiệp tư nhân ngại lớn, không muốn lớn.

Trợ sự phát triển tái cơ cấu ấy. Hay là những cái năng lực sản xuất mới. Nếu như đứng từ góc độ chính phủ thì tôi quan tâm lớn nhất.
đó là một trong các nguyên nhân khiến cho không ít doanh nghiệp tư nhân ngại lớn không muốn lớn

đây cũng là một trong các nguyên nhân khiến cho không ít doanh nghiệp tư nhân ngại lớn không muốn lớn
Một vấn đề đáng suy nghĩ là đã đi qua 30 năm đổi mới.
Vậy mà chúng ta chưa hình thành được một thế hệ các nhà công nghiệp có thể cạnh tranh trên thị trường toàn cầu.
Mà một nền kinh tế thành công cần phải có một thế hệ các nhà công nghiệp để thúc đẩy sự phát triển.
Việt Nam có ít doanh nghiệp lớn, có tầm cỡ.
Nhưng đáng lo ngại hơn là ngay cả doanh nghiệp cỡ vừa cũng có số lượng rất ít. Theo đánh giá của VCCI, đây là điểm yếu của.
Cộng đồng doanh nghiệp Việt, bởi vì các doanh nghiệp cỡ vừa có lợi thế trong cạnh tranh, đó là vừa đủ lớn để hoạt động có hiệu quả và đủ nhỏ để linh hoạt. Cái báo cáo PCI đã có một cái chương riêng để nghiên cứu về cái năng cạnh tranh của khu vực tư nhân của doanh nghiệp Việt Nam. Và chúng tôi đã có những cái phát hiện quan trọng. Khu vực tư nhân mặc dù trong thời gian vừa rồi thì có cái

Bởi vì các doanh nghiệp lớn đôi khi phải hình thành trong suốt một thời gian thậm chí hàng trăm năm. Nhưng các doanh nghiệp cỡ vừa thì có thể hình thành trong một cái thời gian không quá dài. Nhưng
đó là vừa đủ lớn để hoạt động có hiệu quả và đủ nhỏ để linh hoạt